Ra mắt sản phẩm mới, xả hàng, thậm chí là trong những mùa cao điểm là cách các hãng TV đang thực hiện để kích cầu tiêu dùng.
Do đó đây là lúc có nhiều mẫu TV có giá thành khá hấp dẫn.
Các chuỗi bán lẻ tiếp tục kích cầu, giúp sản phẩm TV giảm giá khá mạnh, lên đến 50% cho từng dòng và thương hiệu khác nhau.
Trong đó TV màn hình lớn được đối tượng khách hàng gia đình hoặc các điểm kinh doanh cà phê tìm mua.
Và các thương hiệu thích ứng với thị hiếu khách hàng với nhiều sản phẩm mới.
Wallpaper OLED TV là một ví dụ mẫu TV cao cấp có thiết kế hiện đại, lại còn có thể dán lên tường nhờ kiểu dáng siêu mỏng của mình.
Cụ thể, sản phẩm mới chỉ mỏng chỉ 3,66 mm, nhờ vậy có thể lắp đặt ở bất cứ không gian nào mà không hề chiếm diện tích.
Mẫu TV dán tường với độ phân giải lên đến 4K, 3840 x 2160 pixel và 1,07 tỷ màu.
Công nghệ Viewing Angle mang đến góc nhìn rộng 178 độ, giúp cho người dùng dễ dàng xem ở nhiều góc độ trong căn phòng.